Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng ngày hôm nay cho biết sau 3 ngày điều trị, hầu hết 134 bệnh nhân bị ngộ độc.
Sau tiệc cưới tại huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng đều đã xuất viện.
Sức khỏe các bệnh nhân ổn định và không có trường hợp nghiêm trọng.
Liên quan đến nguồn cung thực phẩm tiệc cưới, cơ quan chức năng địa phương xác định.
Cơ sở làm dịch vụ nấu ăn, cung cấp thức ăn cho tiệc cưới là cơ sở hoạt động không phép.